Nghệ An là tỉnh có vị trí chiến lược về quốc phòng an ninh, có đường biên giới quốc gia dài 419 km.
Tiếp giáp với ba tỉnh Hủa Phăn, Siêng Khoản và Bô Ly Khăm Say của nước bạn Lào.
Trong những năm qua, lực lượng bộ đội biên phòng luôn nhận được sự yêu thương, đùm bọc của đồng bào các dân tộc biên giới.
Trong đó có vai trò rất to lớn của những già làng trưởng bản.
Người có uy tín trong việc tham gia bảo vệ đường biên mốc giới và giữ gìn an ninh trật tự biên giới quốc gia.
Năm nay đã gần 70 tuổi, già làng Lương Minh Hồng vẫn thường xuyên tham gia vào những đợt tuần tra biên giới của cán bộ chiến sĩ biên phòng.
Cả cuộc đời già làng Lương Minh Hồng sinh ra và lớn lên ở vùng biên giới này.
Từng được chứng kiến những ngày tháng khó khăn gian khổ của cuộc chiến tranh bảo vệ Tổ quốc.
Nên hiểu rõ giá trị thiêng liêng mỗi tấc đất của biên cương.
Tôi xuất phát từ tôi là một người dân của cái bản Mường Piệt, cái bản biên giới.
Mà tôi thấy là biên giới là phải có cái bình yên, phải có cái mốc giới rõ ràng.
Và tôi tâm huyết tức là muốn cho cái biên giới của mình được yên thì giữa quân và dân phải có phối kết hợp.
Chính vì đó thì tôi mới cùng với đồn vận động bà con nhân dân cùng với đồn để giữ gìn cái biên giới này cho bình yên.
Ngoài tích cực phối hợp cùng bộ đội biên phòng trong bảo vệ đường biên cột mốc.
Già làng Hồng còn là hạt nhân trong cầu nối để đưa bản Mường Phú, xã Thông Thụ và bản Nậm Táy.
Cụm bản Viêng Phăn, huyện Sầm Tớ của tỉnh Hủa Phăn kết nghĩa.
Nhờ ký kết nghĩa nhân dân hai bên biên giới có điều kiện hỗ trợ nhau trong phát triển kinh tế.
Xóa đói giảm nghèo, nhân dân trong bản cũng đã được hỗ trợ về nhà ở, cây con giống để phát triển sản xuất.
Quản lý địa bàn từ cột mốc ba.
Đến cột mốc 366, tiếp giáp với cụm bản Viêng Phăn, huyện Sầm Tớ, tỉnh Hủa Phăn, Lào.
Đồn biên phòng Thông Thụ đã phối hợp với chính quyền địa phương lựa chọn người có uy tín trong việc quản lý đường biên cột mốc.
Vận động nhân dân tham gia bảo vệ đường biên cột mốc trên địa bàn.
Lực lượng già làng trưởng bản phối hợp với bộ đội biên phòng trong công tác quản lý bảo vệ chủ quyền.
Rồi tăng cường cái mối quan hệ đoàn kết, kết nối.
Giữa hai bên biên giới, đặc biệt là giữa bản Nậm Táy với bản Mường Phú, Mường Việt.
Rồi trong những công tác phối hợp tuần tra kiểm soát, huy động con cháu rồi lực lượng dân quân.
Phối hợp với cán bộ chiến sĩ đồn để tuần tra biên giới thì đây là một cái hiệu quả mà chúng tôi đánh giá rất cao.
Việc đánh giá đúng và phát huy tốt vai trò của các già làng, trưởng bản trong đồng bào các dân tộc.
Đã mang lại hiệu quả rõ rệt.
Trong thực hiện các chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Nhiều già làng dù tuổi đã cao, sức khỏe đã yếu.
Nhưng chính tiếng nói và sự đi đầu của các già làng trưởng bản.
Người có uy tín nơi biên giới đã giúp cho những vùng biên cương của Tổ quốc thêm vững vàng.